Bác sĩ chuyên khoa 1 Nguyễn Tuấn Khanh, trưởng khoa chấn thương chỉnh hình Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Long An cho biết.
Vừa cứu sống một trường hợp bệnh nhân lớn tuổi bị viêm cân mạc hoại tử dẫn đến sốc nhiễm trùng đe dọa tính mạng.
Bệnh nhân là ông DVR, 63 tuổi, ngụ tại Long An, nhập viện trong tình trạng rất nguy kịch.
Theo người nhà chia sẻ, gia đình cũng không biết tại sao ông lại hoại tử, lở loét như vậy.
Trước khi nhập viện 2 ngày, ông có lội nước bẩn, lội bùn, sau đó vùng cẳng chân phải đau nhức, sưng đỏ.
Vùng da tổn thương nhanh chóng lan rộng lên tới đùi, rồi tới vùng bụng dưới chỉ trong vòng một ngày.
Nhận thấy tình trạng nhiễm trùng diễn tiến quá nhanh, chúng tôi đã khẩn trương đưa ông đến cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Long An.
Bác sĩ Khanh nhận định bệnh nhân bị nhiễm trùng, nhiễm độc nặng, nghi ngờ viêm cân mạc hoại tử đang diễn tiến nhanh.
Nếu chậm trễ xử lý, bệnh nhân có thể tử vong do sốc nhiễm trùng huyết nên lập tức chuyển đến khoa hồi sức tích cực để theo dõi và điều trị tích cực.
Sau 2 ngày điều trị tích cực, bệnh nhân qua cơn nguy kịch, huyết động ổn định, các bác sĩ khoa chấn thương chỉnh hình tiến hành phẫu thuật cắt lọc, rửa dẫn lưu và tháo mủ.
Khả năng ông R bị vi khuẩn hiếm gặp tấn công là do đã lội nước bẩn, môi trường nước bẩn có nhiều vi khuẩn cư ngụ.
Chỉ một vết thương nhỏ là điều kiện để vi khuẩn tấn công, gây ra viêm cân mạc hoại tử.
Sau khoảng thời gian điều trị, dưới sự chăm sóc tích cực của các bác sĩ khoa chấn thương chỉnh hình, tình trạng của bệnh nhân đã được cải thiện.
Không chỉ cơ thể mà tinh thần cũng đã tốt lên, không còn lo âu, khiến cho việc ăn uống cũng ngon miệng trở lại và đã được xuất viện về với gia đình.
Thông tin về căn bệnh, bác sĩ chuyên khoa 1 Nguyễn Tấn Khanh, trưởng khoa chấn thương chỉnh hình, Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Long An cho biết.
Chúng tôi đã nhận định đây là có thể là một cái trường hợp viêm cân mạc hoại tử nhiễm trùng diễn tiến nhanh.
Lập tức hội chẩn và lập đường truyền sử dụng kháng sinh liều mạnh và đưa lên ICU để điều trị tích cực.
Sau một ngày điều trị tích cực thì bệnh nhân cũng qua cơn nguy kịch và chúng tôi đã tiến hành mổ cắt lọc mô hoại tử.
Sau đó, sau một thời gian điều trị thì bệnh nhân đã dần ổn định, ăn uống ngon hơn và có thể đi dạo ở khuôn viên.
Bệnh viện. Hiện tại thì bệnh nhân đã xuất viện về nhà trong tình trạng là vết thương lành hoàn toàn.
Viêm cơ mạc hoại tử là gì?
Viêm quanh mạc hoại tử là tình trạng nhiễm trùng nặng ở mô mềm dưới da lan rộng và ăn sâu xuống cái lớp cân, không có vào lớp cơ.
Viêm cơ mạc hoại tử nhiễm trùng là một trong những bệnh lý nhiễm trùng rất là nặng và có thể đưa đến tình trạng tử vong rất là cao.
Theo nghiên cứu thì khoảng 70% tỷ lệ.
Tử vong do nếu không điều trị sớm và khoảng 33% bệnh nhân có điều trị nhưng vẫn tử vong.
Một số trường hợp có điều trị thành công thì cũng có thể gây ra những cái thương tật không đáng có.
Bác sĩ Khanh cũng khuyến cáo để tránh nguy cơ nhiễm khuẩn từ các vết thương.
Nếu bị vết thương, mọi người nên đến cơ sở y tế để được đánh giá và xử lý vết thương đúng cách.
Đặc biệt đối với những bệnh nhân lớn tuổi, nhiều bệnh nền, hạn chế tiếp xúc với tác nhân gây bệnh.
Bao gồm đất hoặc nước bùn lầy.
Đặc biệt là những nơi có ô nhiễm nặng, trang bị đầy đủ giày, dép và găng tay.
Đối với những người thường xuyên phải làm việc ngoài trời, tránh tiếp xúc trực tiếp với đất và nước nhiễm bẩn.
Cần đến ngay cơ sở y tế để tiến hành kiểm tra nếu xuất hiện tình trạng nhiễm trùng.
Thông qua các biểu hiện như vết thương không lành, sưng đỏ và viêm.
Chú ý tự bảo vệ và tập trung vào vệ sinh cá nhân có thể giúp giảm nguy cơ nhiễm vi khuẩn này, duy trì sức khỏe.